Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa 9 xe ô tô vừa xảy ra trên quốc lộ 1A đoạn qua phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Làm nhiều xe biến dạng, một người chết, nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 15 h 40 chiều qua giữa 9 xe gồm xe tải, xe ô tô 5 chỗ và xe bán tải.
Tại hiện trường, do va chạm mạnh, đầu xe bán tải biển kiểm soát 29H 46721 bị biến dạng.
Khiến một người đàn ông trung tuổi chưa xác định được danh tính ngồi bên ghế phụ xe bị mắc kẹt.
Lực lượng cứu hộ đã sử dụng máy cắt và các thiết bị chuyên dụng đưa nạn nhân ra ngoài để cấp cứu.
Tuy nhiên nạn nhân đã tử vong sau đó.
Bên cạnh đó, nhiều người trên các phương tiện trong vụ tai nạn giao thông bị thương và hoảng loạn tâm lý.
Cả 9 xe đều bị hư hỏng nặng.
Chiếc xe bồn chở xăng dầu lao xuống hành lang sát với đường xe lửa, rất may là lúc đó không có tàu chạy qua.
Vụ tai nạn đã gây ách tắc giao thông kéo dài nhiều cây số trên tuyến quốc lộ 1A theo hướng Bắc Nam.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra.